Tài xế và phụ xe tử vong tại chỗ sau khi ô tô tải bất ngờ va chạm vào đuôi xe tải khác đang dừng trên làn đường cao tốc số 1 Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Lúc này ô tô tải lưu thông trên đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương theo hướng miền Tây đi Tp Hcm.
Khi đến địa bàn xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An thì va chạm vào đuôi của một xe tải khác đang dừng trên làn đường số 1 sát giải phân cách.
Cú va chạm mạnh khiến đầu xe tải bẹp rúm, biến dạng, tài xế và phụ xe bị kẹt cứng trong cabin.
Các tài xế và người dân lưu thông qua đây cố gắng hỗ trợ giúp nạn nhân nhưng bất thành.